Những ngày đầu năm mới Kỷ Hợi, nhiều tàu cá của ngư dân tỉnh Nghệ An đã đầy ắp khoang các loại hải sản cập các cảng cá, giá trị thu hàng trăm triệu đồng mỗi tàu cá.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Bến cá Lạch Cờn, thị xã Hoàng Mai tấp nập nhộn nhịp trong niềm vui phấn khởi của bà con ngư dân.
Nhiều ô tô tải nhỏ đã chờ sẵn để vận chuyển cá đi tiêu thụ khắp nơi.
Trở về sau những ngày đánh bắt xa bờ, các tàu cá đều thu được sản lượng lớn các loại hải sản. Qua chuyến biển của đầu năm thì tôi thấy là con cá thì.
Thì là rất phấn khởi, coi như là được, nhưng mà với một cái là tôi chưa hài lòng vì cái giá cả hắn đang còn thấp. Năm mới tôi mong muốn là thứ nhất là cái giá cá hắn tăng thêm một ít nào đó, thứ hai là bên nhà nước và bên cán bộ quan tâm về dân biển một ít nữa. Còn để mà tôi dân biển để mà tôi vượt lên mà mình cái tàu to mà đi thì nó khó, nên là tôi cần nhà nước phải quan tâm thêm. Theo bà con ngư dân, các đợt đánh cá bắt được chủ yếu như chỏng, bè, giá cá bán tại bến ở mức cao.
Cá chỏng từ 11.600 đồng đến 14.000 đồng một kg tùy loại, cá bè 40.000 đồng một kg.
Thu nhập mỗi thuyền viên sau mỗi chuyến đi đạt từ 6 đến 10 triệu đồng.
ngay sau khi vận chuyển cá lên bờ các ngư dân ở thị xã hoàng mai tấp nập nhộn nhộn nhộn
Xã Hoàng Mai lại tất bật chuẩn bị ngư cụ, sẵn sàng cho chuyến ra khơi mới đón lộc biển.
Theo cái quy chế của địa phương thì rất nhiều năm nay rồi.
Những cái tàu cá nào của địa phương mà sau Tết âm lịch mà ra khơi bám biển.
Rồi mang sản lượng về đất liền sớm nhất và có sản lượng cao.
Thì địa phương tổ chức đoàn xuống thăm hỏi, động viên và tặng quà.
Để kịp thời động viên cho ngư dân ra khơi bám biển.
Và tiếp tục trong chúc mừng cho một năm mới là khai thác hải sản nó thắng lợi.
Những chuyến biển đầu năm trúng mùa sẽ tạo động lực cho ngư dân tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục tin tưởng vươn khơi, bám biển, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.